Trong không khí cả nước kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 thành công và hướng đến Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tỉnh Long An đã long trọng tổ chức lễ khánh thành khu di tích lịch sử căn cứ xứ ủy và Ủy ban Hành chính kháng chiến Nam Bộ.
Tại xã Nhân Hòa Lập, huyện Tân Thạnh.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Long An.
Cùng các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang và nhân dân trên địa bàn.
Khu di tích căn cứ xứ ủy và Ủy ban Hành chính kháng chiến Nam Bộ được xây dựng tại xã Nhơn Hòa Lập, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 2000.
Nơi đây đã từng ghi dấu nhiều sự kiện lịch sử trọng đại và nhiều trận đánh huy hoàng chống thực dân của dân tộc.
Nơi đây năm xưa, các đồng chí lãnh đạo cao cấp của Đảng.
Như Tôn Đức Thắng, Lê Duẩn, Lê Đức Thọ, Trần Văn Trà, Phạm Văn Bạch từng sống và làm việc để lãnh đạo cách mạng miền Nam.
Khu di tích được khởi công xây dựng từ năm 2013 trên diện tích 3 ha, vốn đầu tư hơn 129 tỷ đồng với 25 hạng mục công trình.
Thể hiện sự trân trọng, kế thừa truyền thống yêu nước của cha ông và sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với những người có công.
Việc xây dựng khu di tích căn cứ xứ ủy và Ủy ban Hành chính kháng chiến Nam Bộ.
Có ý nghĩa lịch sử, chính trị to lớn, góp phần giáo dục truyền thống cách mạng.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho toàn vùng Đồng Tháp Mười nói chung và Long An nói riêng.
Xứng đáng được thế hệ hôm nay và mai sau tôn vinh, kế thừa, phát huy hơn nữa trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.